Trước tình hình diễn biến phức tạp của bệnh dịch tả lợn châu Phi tại nhiều địa phương trên cả nước.
Các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị đã nhanh chóng triển khai các giải pháp phòng chống dịch bệnh xâm nhập.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trước diễn biến dịch tả lợn châu Phi, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo thành lập hai chốt kiểm dịch động vật liên ngành.
Phòng chống dịch tả lợn châu Phi tại khu vực tiếp giáp với tỉnh Quảng Bình.
Bố trí lực lượng trực 24 trên 24 giờ để kiểm tra, kiểm soát và xử lý những vi phạm về kiểm dịch.
Vận chuyển động vật, sản phẩm động vật ra vào tỉnh để khử trùng tiêu độc. Gia súc của em thì chở từ Bắc Giang đi thì từ Bắc Giang đi thì qua tất cả các trạm các tỉnh, thì nếu mà có kiểm dịch thì bọn em đóng dấu kiểm dịch ạ. Em vận chuyển.
Đặc biệt là đối với các địa bàn của các huyện giáp ranh và các huyện nằm ở biên giới thì tăng cường công tác kiểm dịch, kiểm soát, giết mổ, vận chuyển để xử lý kịp thời các cái trường hợp mà vận chuyển.
Gia súc, lợn, đặc biệt là đối với lợn bị bệnh và nghi bị bệnh và lợn không rõ nguồn gốc vào cái địa bàn của tỉnh.
Đến nay, người chăn nuôi lợn trên địa bàn tỉnh đã được phổ biến về dịch tả lợn châu Phi.
Chính quyền các địa phương cũng cử cán bộ thú y đến vận động.
Hướng dẫn người dân tích cực chăm sóc và vệ sinh chuồng trại.
Để đề phòng dịch bệnh. Đối với các cái loài mà lợn rừng, lợn nuôi đều phải có cái kiểm soát chặt chẽ.
Và nếu phát hiện không có nguồn gốc thì phải truy xuất bằng được cái nguồn gốc của cái lợn này.
Và nghi vấn thì phải là đưa đi xét nghiệm để lấy cái mẫu xem thử có bị dịch tả lợn hay không.
Để mà có cái biện pháp xử lý ngay tại chỗ bằng cái biện pháp là chôn lấp, không được vận chuyển tiếp.
Và tuyên truyền cho tất cả các người dân.
Các tổ dân phòng, các cái khu vực ở các cái thôn bản là phát hiện lợn lạ đi qua.
Thì phải báo cáo cho cấp chính quyền để mà ngăn chặn một cách nó triệt để.
Bên cạnh công tác kiểm dịch, tỉnh Quảng Trị cũng tập trung tuyên truyền hướng dẫn các hộ chăn nuôi.
Thực hiện khử trùng chuồng trại, cập nhật hàng ngày tình hình dịch bệnh.
Tuần tra kiểm soát khu vực biên giới, ngăn chặn việc vận chuyển lợn chưa qua kiểm dịch vào nội địa.